Trong những năm gần đây tại tỉnh Đắk Lắk, tỷ lệ hiếm muộn hoặc là vô sinh ở nữ giới có dấu hiệu ngày càng tăng lên, trong đó nguyên nhân hàng đầu là do ảnh hưởng từ khói thuốc lá.
Ghi nhận tại khoa sản Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh, tỉnh Đắk Lắk, những năm gần đây tỷ lệ phụ nữ hiếm muộn ngày càng tăng.
Nếu năm 2016 là 10% thì đến năm 2017, con số này đã tăng lên 20%. Một trong những nguyên nhân gây vô sinh ở nữ giới là do khói thuốc lá.
Ta thấy rằng là hút thuốc lá chủ động hay là hút thuốc lá thụ động thì ảnh hưởng trực tiếp.
Nha. Ngoài cái vấn đề sức khỏe chung cho tất cả mọi đối tượng thì đối với khả năng sinh sản của người phụ nữ là bị ảnh hưởng một cách rõ ràng.
Đã có một cái nghiên cứu rõ ràng. Thứ nhất là tổn thương trên cái noãn.
Người phụ nữ hàng tháng như vậy có một chu kỳ phóng noãn và hút thuốc lá.
Nếu như mức độ hút thuốc lá ở mức độ cao.
Một gói trên một ngày thì cái chất lượng noãn chắc chắn là gì? Là rất là xấu.
Mà noãn sâu thì đương nhiên quá trình thụ thai nó sẽ khó khăn.
Và thụ thai khó khăn thì đương nhiên dẫn đến những vấn đề hiếm muộn và vấn đề là chất lượng của cái thai kỳ đó nó khó khăn.
Theo các nghiên cứu khoa học, khói thuốc lá ảnh hưởng đến khả năng sinh sản của con người.
Đối với phụ nữ, khói thuốc làm tổn thương trứng, suy giảm nội tiết tố, làm cản trở sự rụng trứng và rối loạn chu kỳ kinh nguyệt.
Giảm khả năng thụ thai đến 40.
Thuốc lá còn gây hậu quả nghiêm trọng ở thời kỳ mãn kinh và gây mãn kinh sớm ở phụ nữ.
Do đó, dù hút thuốc lá trực tiếp hay thụ động cũng đều có nguy cơ vô sinh. Thuốc lá thì chúng ta hãy thay đổi, hãy bỏ thuốc đi. Chúng ta.
Ý định tập hút thuốc lá thì chúng hãy bỏ đi nha, và vận động cho tất cả những người thân của mình đừng hút thuốc lá. Và đặc biệt là gì? Lời khuyên của chúng tôi nữa là gì? Chúng ta hãy tránh xa hút thuốc lá thụ động. Chúng ta hãy đến những môi trường trong lành nha, để làm sao đó để bảo vệ cái noãn của mình tốt đẹp nhất, làm sao để bảo vệ cái hormone sinh dục nữ của mình tốt đẹp nhất.
Làm sao mình chuẩn bị cho một quá trình thai kỳ của mình khỏe mạnh nhất. Đấy là một cái sự chọn lựa thông minh nhất.
Chính vì vậy, để bảo đảm sức khỏe của bản thân và gia đình, đặc biệt là sức khỏe sinh sản.
Mỗi phụ nữ hãy xây tổ ấm của mình không khói thuốc lá.
Hãy lên tiếng khi những người xung quanh hút thuốc lá để được sống trong môi trường không khói thuốc.